An toàn thực phẩm là nỗi lo thường nhật của người tiêu dùng và càng trở thành mối bận tâm lớn vào dịp cuối năm lễ Tết khi nhu cầu sử dụng thực phẩm tăng cao.
Do vậy, bảo đảm an toàn thực phẩm mùa Tết là vấn đề đang được đặt ra không chỉ trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước hay từ phía các nhà sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Những ngày này, các doanh nghiệp ngành hàng thực phẩm tại tp hcm đang chạy nước rút cho mùa kinh doanh Tết.
Là mặt hàng nhạy cảm với vấn đề vệ sinh an toàn, các loại thực phẩm từ tươi sống, đông lạnh tới chế biến ngày càng được người tiêu dùng đặt ra các đòi hỏi cao về an toàn, chất lượng trước cả yếu tố giá cả, mẫu mã.
Điều này buộc các doanh nghiệp phải thắt chặt quy trình sản xuất, kiểm soát an toàn chất lượng từ đầu vào tới đầu ra sản phẩm, từ nơi sản xuất ra tới cửa hàng, sạp chợ.
Vấn đề an toàn thực phẩm đòi hỏi cả một quy trình tuân thủ triệt để của nhà sản xuất, nhà phân phối, tới người bán hàng và cả người tiêu dùng.
Đặc biệt trong dịp Tết, chợ truyền thống được người dân lựa chọn để mua sắm nhiều.
Hiện nay chợ truyền thống bán mạnh nhất chủ yếu cho các khách hàng lâu năm.
Vì vậy, cùng với việc chuẩn bị đủ hàng, đa dạng sản phẩm, các tiểu thương phải lựa chọn nguồn hàng an toàn, có nguồn gốc để giữ chân khách quen.
An toàn thực phẩm là bắt buộc phải có, khách hàng ta ăn ta quen của mình rồi đó, người ta không có ngại đó, người ta mới có quay lại à.
Chứ không phải là người ta muốn mua là người ta mua đâu.
Thì mình thử trước mình mới mua.
Thôi. Với lại mình thấy những cái hàng mà người ta bán đi lâu năm thì mình thấy là nó là đủ tiêu chuẩn hơn là những cái hàng rong ở ngoài đường.
Mặc dù việc bảo đảm an toàn thực phẩm đang được nhiều nhà sản xuất, kinh doanh và tiểu thương nỗ lực thực hiện vì người tiêu dùng và vì uy tín thương hiệu của mình.
Thế nhưng trên thực tế trong mùa cao điểm Tết, không ít nhà sản xuất, người bán buôn bất chấp luật pháp và sức khỏe của cộng đồng.
Chạy theo lợi nhuận để tung ra thị trường các mặt hàng kém chất lượng, hàng tồn, trà trộn hàng giả, hàng nhái.
Hiện nay tp hcm đang mở đợt cao điểm để tổng kiểm tra an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Chúng tôi tập trung vào cái vấn đề nguồn gốc của nguyên liệu, nó phải bảo đảm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Và chúng tôi cũng có dành ngân sách để kiểm tra, kiểm soát, đánh giá nguy cơ về cái chất lượng của thực phẩm một tuần nữa thôi.
Thì như vậy chúng tôi sẽ tập trung nhiều hơn vào cái khâu phân phối. Ở đây đặc biệt lưu ý tới cái chợ truyền thống.
Để có một cái Tết vui tươi, an toàn cho những bữa cơm tất niên, tân niên luôn ngon miệng, chất lượng, bổ dưỡng.
Đòi hỏi việc bảo đảm an toàn thực phẩm phải được đặt lên hàng đầu.
Từ vai trò, trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước, nhà sản xuất, nhà phân phối.
Tới sự lựa chọn thông minh, phù hợp, kỹ càng của người tiêu dùng trong mua sắm và tiêu thụ thực phẩm.